Thưa quý vị, đăng kiểm có lẽ là câu chuyện thu hút sự quan tâm của dư luận trong thời gian vừa qua.
Vâng, sau một loạt vấn đề tồn tại, những cá nhân bị phát giác thì một loạt giải pháp cấp bách đã được đưa ra để gỡ rối cho người dân và cơ quan chức năng.
Hoạt động đăng kiểm vì thế được kỳ vọng sẽ dần hạ nhiệt.
Mời quý vị cùng nhìn lại nỗ lực giải cứu ngành đăng kiểm trong thời gian vừa qua với phần trình bày của biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin kính chào quý vị. Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong tiểu mục An toàn giao thông.
Và trở lại với quý vị trong số ra tuần này, chúng ta hãy cùng bắt đầu ngay với một tin vui và cũng là sự kiện nóng nhất của tình hình giao thông trong nước tuần vừa qua.
Đó là câu chuyện về đăng kiểm xe cơ giới.
Có lẽ đây là một tin vui hiếm hoi đối với các chủ phương tiện sau nhiều tháng trời liên tục nhận được tin xấu báo về từ các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại nhiều địa bàn tỉnh thành trên cả nước.
Và có lẽ nhiều người dân đã có được một cái thở phào nhẹ nhõm hơn.
Nhiều người khác thì có khi còn không ngại ngần mà xuống tiền ngay.
Cho phương tiện mới của mình bởi những thay đổi về quy định đăng kiểm xe cơ giới mới được ban hành.
Theo tính toán thì sẽ có khoảng 3,2 triệu xe trên tổng số 5 triệu ô tô các loại sẽ được nới chu kỳ đăng kiểm.
Khoảng 500.000 ô tô sẽ được miễn đăng kiểm lần đầu.
Và đương nhiên thì số tiền người dân không phải bỏ ra cho 500.000 xe này.
Ước tính là khoảng hơn 127 tỷ đồng.
Tiết kiệm được rất nhiều phải không ạ?
Và với sự ra đời của thông tư số 02.
Sửa đổi bổ sung thông tư số 16 2021 của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngay lập tức, nhiều chủ phương tiện tỏ ra rất hồ hởi như nắng khát gặp mưa rào.
Thậm chí chờ đợi từng giờ để thông tư này có hiệu lực.
Sau những ngày dài ăn trực nằm chờ ở cổng các trung tâm đăng kiểm.
Nghị định mới từ 0 giờ ngày hôm nay đấy thì em đọc qua thì rất là tiện lợi cho người dân.
Vì bây giờ mức hạn tăng lên một năm, ví dụ của em là 6 tháng.
Bây giờ lên mức 15 là rất tạo điều kiện cho dân để kinh doanh.
vì vậy em rất vui
Vui mừng khi mà thấy ban hành chính sách cho người dân đúng thời hạn và kịp thời như này.
Xe em thì đặc biệt hơn nữa là em đã dùng đến lúc phải đăng kiểm 6 tháng 1.
So với lại ngày xưa là thì là được 6 tháng, thế là bây giờ lên được một năm.
Thì cũng rất là mừng trong cái việc cái thông tin này.
Lấy giấy hẹn đăng kiểm thì sau khi có thông tư mới là thay đổi cái chính sách đăng kiểm.
Thì chỉ cần mang giấy tờ đến nộp và sẽ được cấp tem kiểm định.
Về nhà tự dán thì nó.
Nó đơn giản hơn rất là nhiều.
Vâng, mừng là đúng.
Bởi không chỉ là nới chu kỳ đăng kiểm mà còn đỡ rất nhiều về thời gian xếp hàng chờ khám xe.
Vì một số lượng lớn phương tiện đăng ký mới giờ đã không còn cùng đứng chở nữa.
Số xe ít đi thì đương nhiên là càng nhanh đến lượt của mình phải không ạ?
Còn chủ xe mới thì chỉ cần hoàn tất các thủ tục hành chính và đóng đầy đủ thuế, phí bắt buộc.
Là đã có thể được cấp tem đăng kiểm để tự về nhà dán cho phương tiện của mình theo đúng quy cách được hướng dẫn.
Thậm chí nếu làm mất tem thì còn có thể quay lại để được cấp tem khác.
Không phải khám xe mới.
Một phần áp lực công việc lớn đã được giảm tải cho các trung tâm đăng kiểm.
Với số lượng đăng kiểm viên ít ỏi còn lại.
Khi mà cả nước có tới gần 500 đăng kiểm viên bị khởi tố.
Trung tâm đăng kiểm dừng hoạt động do sai phạm.
Còn số lượng phương tiện ùn ứ.
Thì cứ liên tục cộng dồn qua mỗi ngày.
Và theo đúng kịch bản xấu nhất có thể xảy ra.
Thì trong tháng 3 này, Hà Nội có tới hơn 91.000 phương tiện.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 58.000 phương tiện đến hạn đăng kiểm.
Việc chuẩn hóa và nâng cao chất lượng hoạt động đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Thanh lọc, loại bỏ đi những cá nhân tổ chức sai phạm.
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ để tham nhũng của người dân.
Như một cuộc cải tổ.
Sốc lại toàn bộ hoạt động ngành đăng kiểm ở Việt Nam.
Qua đó, nâng cao sự an toàn cho phương tiện.
Đảm bảo sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Thế nhưng, đi cùng với một cuộc cải tổ lớn.
Thì luôn có những khó khăn nhất định.
Đầu tiên, đó là nhân lực.
Ai sẽ đảm nhiệm vị trí của những con sâu?
Đã đục rỗng các dây chuyền đăng kiểm trong suốt một thời gian dài.
Thậm chí có thời điểm.
Cục đăng kiểm còn phải huy động cả những đăng kiểm viên.
Đã bị khởi tố rồi để đi làm.
Và thực tiễn cấp bách này đang đòi hỏi.
Cần được tháo gỡ khẩn cấp cho ngành đăng kiểm.
Hàng loạt giải pháp đã được các bộ ngành đưa ra.
Và đáng chú ý nhất là sự chi viện kịp thời.
Của lực lượng cảnh sát giao thông và quân đội.
Nhanh chóng tiếp sức cho ngành đăng kiểm.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu của người dân.
Ngày một tăng cao trong giai đoạn khó khăn này.
Nhằm kịp thời và tháo gỡ khó khăn cho hai thành phố lớn.
Là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức tập huấn.
Cho 167 chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Và ngay trong ngày đầu tiên.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
đã và đang làm công tác đăng kiểm phương tiện giao thông cơ giới.
Nắm vững các quy định.
Quy trình đăng kiểm xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đã chính thức bắt tay vào việc.
Lên đường chi viện cho các trung tâm đăng kiểm.
Ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chỉ trong 3 ngày đầu.
Từ 11 tháng 3 đến 14 tháng 3.
Các trạm đăng kiểm.
Có lực lượng cảnh sát giao thông tham gia hỗ trợ.
Đã thực hiện đăng kiểm cho tổng cộng 4.470 phương tiện.
8 trạm ở Hà Nội.
Thực hiện 1.496 phương tiện.
8 trạm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện đăng kiểm cho 2.870 xe.
Nhanh chóng hỗ trợ hạ nhiệt cho các trung tâm đăng kiểm này.
Lực lượng đăng kiểm viên của trung tâm sẽ không phải thao tác lại cái công việc đó.
Thì công việc nó sẽ được triển khai nhanh hơn.
Thì nói chung là qua cái đánh giá thì.
Người dân đến đăng kiểm.
Người ta cũng hài lòng.
Hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông tham gia vào các chuyền đang hoạt động của các trung tâm đăng kiểm.
Và cái lực lượng này phải nói là một cái lực lượng hỗ trợ rất là tốt.
Cho cái sức lực và tinh thần của anh em đăng kiểm viên trong thời gian hiện nay.
Không chỉ hỗ trợ tiếp sức về con người.
Về nhân lực.
Mà về vật lực.
Đó là các trang thiết bị cùng hạ tầng phương tiện kỹ thuật.
Cũng được lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng huy động tối đa.
Để giúp đỡ ngành đăng kiểm.
Các cơ sở đăng kiểm của lực lượng công an.
Vốn chỉ phục vụ đăng kiểm cho các xe công vụ trong lực lượng.
Thì giờ đây cũng mở cửa.
Đón xe của người dân đến đăng kiểm.
Các dây chuyền hoạt động hết công suất.
Tăng giờ làm.
Để nhanh chóng giải tỏa nhanh nhất.
Số lượng xe u nứ.
Phục vụ người dân đăng kiểm phương tiện được nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Ngoài cái việc tăng cường lực lượng.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông.
Cũng tăng cường cả hạ tầng.
Của các trạm đăng kiểm.
Thì chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để tạo sự kết nối và đồng nhất.
Giữa các cơ sở dữ liệu của đăng kiểm.
Với cơ sở dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của Cục Cảnh sát Giao thông.
Để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành.
Hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Được sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các dây chuyền đăng kiểm của các trung tâm này.
Đang được vận hành tối đa.
Thậm chí vượt công suất.
Tổng thời gian kiểm tra cho một phương tiện.
Rút ngắn đi 1 phần ba.
Qua đó số lượng phương tiện phải xếp hàng chờ.
Thời gian xếp hàng chờ của người dân.
Cũng giảm đáng kể.
Và hơn ai hết.
Đây chính là điều mà các chủ phương tiện mong muốn nhất.
Người dân cũng tỏ ra rất tin tưởng.
Khi được lực lượng cảnh sát giao thông trực tiếp kiểm tra phương tiện của mình.
Về kích thước này hay kiểm tra.
Đèn đóm hay là thước nốp và thông số lốp xe.
Tức là số khung số máy.
Các đồng chí là cũng là về chuyên nghiệp quá rồi.
Các đồng chí có thể là kiểm tra quá là nhanh.
Thì nó giảm bớt đi.
Cái phần công đoạn thì giảm bớt đi.
Và sẽ nhanh hơn.
Như vậy là tích cực và tốt.
Mấy anh cảnh sát giao thông thì đăng kiểm rất là tốt thôi.
Tại vì xe mình đôi khi chạy theo thời gian thì hao mòn.
Mà anh test thì bảo đảm thì chất lượng sẽ ok hơn.
Tuy nhiên, hiện theo quy định hiện hành thì mỗi đăng kiểm viên không được đăng kiểm quá 20 xe một ngày.
Nghĩa là một dây chuyền không được đăng kiểm quá 60 xe một ngày.
Tuy nhiên, thực tế thì khi có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì khối lượng công việc đã giảm từ 25 đến 30%.
Thực tế này đòi hỏi cần có sự điều chỉnh.
Nới lỏng các quy định trong giai đoạn khó khăn này.
Để nhanh chóng giải quyết được số lượng xe ủ nứ.
Tạo thuận lợi cho người dân đăng kiểm dễ dàng hơn.
Tại các trung tâm có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vâng, với sự hỗ trợ đắc lực về nhân lực và vật lực của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho ngành đăng kiểm trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta có thể hy vọng tình trạng quá tải đăng kiểm sẽ sớm được cải thiện.
Nhanh chóng tháo gỡ được khó khăn trong giai đoạn này.
Đặc biệt là ở hai thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ không còn tái diễn cái cảnh mà người dân phải ăn trực nằm chờ.
Từ ngày này qua ngày khác tại cổng các trung tâm đăng kiểm như thời gian vừa qua.